Nhận được nhiều sự hỗ trợ từ Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân như áo phao, thuốc men y tế và các nhu yếu phẩm.
Ngư dân Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung luôn yên tâm vươn khơi bám biển, phát triển kinh tế.
Không những thế, họ còn được các lực lượng ứng cứu kịp thời và cơ động tìm kiếm cứu nạn khi gặp nguy hiểm.
Chương trình Hải quân Việt Nam làm điểm tựa cho ngư dân vươn khơi bám biển do Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
và Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh miền Trung phát động vào đầu tháng 8 vừa qua.
Đã góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả các hoạt động tuyên truyền, vận động hỗ trợ.
Và giúp đỡ bà con ngư dân khai thác thủy sản an toàn, bền vững, đúng pháp luật.
Gắn với xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân trên biển, bảo vệ vững chắc chủ quyền vùng biển đảo, thềm lục địa của Tổ quốc.
Để thực hiện cái tốt cái chương trình ký kết này thì trong thời gian vừa qua, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân chúng tôi.
Quán triệt sâu sắc cái chỉ đạo của Quân chủng Hải quân.
Từ đó là lãnh đạo chỉ đạo.
Các cơ quan, đơn vị có liên quan làm tốt công tác chuẩn bị mọi mặt, đặc biệt là vấn đề phối hợp chặt chẽ với các địa phương.
Của các địa phương mà vùng 3 đảm nhiệm thực hiện cái này để có một cái buổi chương trình ký kết của ngày hôm nay.
Song song với việc tuyên truyền cho ngư dân về vị trí, vai trò, tầm quan trọng của biển đảo.
Các lực lượng vùng 3 hải quân còn triển khai nhiệm vụ trên biển như tàu trực, tuần tra, kiểm tra.
Kiểm soát ngư trường, căn cứ tình hình thực tế.
Hỗ trợ về lương thực thực phẩm, nhiên liệu, nước ngọt, cứu hộ cứu nạn bà con ngư dân trên biển trong tình huống khó khăn, nguy hiểm.
Từ năm 2015 đến nay, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân đã tổ chức gần 30 đợt tìm kiếm cứu nạn.
Cứu thành công gần 20 tàu cá với hàng trăm ngư dân đang gặp nạn trên biển.
Cứ mỗi năm là cứ có nhiệm vụ gì là cũng gọi.
Nói chung ra là cũng khóm thuốc này nọ đi khó và phót những thuốc men rồi để cho bà con ngư dân để bỏ theo.
Đôi khi là vươn khơi, còn chứ chuyện gì nghị định thì nói chung là cũng anh em là cũng quân là cũng giúp dân nhiều, nói chung là cũng yêu thương đoàn kết với dân để cho đồng lòng với dân để ra.
Cùng với việc bảo vệ các hoạt động kinh tế biển, tìm kiếm, cứu nạn và giúp đỡ ngư dân vươn khơi bám biển xa của Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Chính quyền địa phương các cấp Đà Nẵng đã chỉ đạo các lực lượng chức năng trên địa bàn thường xuyên phối hợp tuần tra trên biển.
Và hỗ trợ kịp thời các tàu cá, thành lập các tổ khai thác hải sản xa bờ để ngư dân đoàn kết, hỗ trợ nhau trong hoạt động sản xuất.
Và phòng chống thiên tai, lai dắt, cứu hộ cứu nạn khi tàu gặp tai nạn trên biển.